Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký ban hành nghị quyết số 10 chương trình hành động của Chính phủ về đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy hành chính nhà nước theo chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Theo đó, Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan trực thuộc Chính phủ, Ubnd tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương phối hợp với tổ chức Đảng và cấp ủy, cung cấp tổ chức, triển khai, nghiên cứu, quán triệt các nội dung của nghị quyết số 18.
NQTVK, kế hoạch số 07 KHTVK, nghị quyết số 56 2017 QH14 trong toàn thể đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức, người lao động thuộc thẩm quyền quản lý.
Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì phối hợp với Bộ Nội vụ, Ban Tuyên giáo Trung ương, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các bộ, cơ quan, địa phương, cơ quan truyền thông, báo chí.
Làm tốt công tác thông tin tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức, tạo đồng thuận trong xã hội, phát huy tinh thần.
bộ thông tin và truyền thông chủ trì phối hợp với bộ nội vụ ban tuyên truyền thông tin báo chí làm tốt công tác thông tin tạo động thông tin
bộ thông tin và truyền thông chủ trì phối hợp với bộ nội vụ ban tuyên truyền thông tin báo chí làm tốt công tác thông tin